Thưa quý vị, Cục Thú y Việt Nam và Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hiệp Quốc đã kêu gọi cộng đồng.
Cần cảnh giác với khả năng lây nhiễm virus cúm gia cầm độc lực cao khi phát hiện chủng virus Ah5N1.
Tái tổ hợp trên gà và ngan thông qua giám sát chủ động tại Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kiến nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Nghiêm túc thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, đồng thời chỉ đạo chính quyền địa phương huy động nguồn lực.
Sự tham gia của các sở ngành, bố trí kinh phí nhân lực để thực hiện các hoạt động phòng chống dịch.
Nhằm bảo vệ sức khỏe nhân dân, bảo vệ đàn vật nuôi, bảo đảm nguồn cung cấp thức ăn gia cầm an toàn.
Đồng thời thúc đẩy xuất khẩu và sản.